Đến cái hoạt động của công ty trong suốt những thời gian qua về cái việc là ảnh hưởng đến uy tín với khách hàng. Bán hàng đa cấp chân chính để mang lại lợi ích kinh tế cũng như tạo công ăn việc làm cho người dân là điều nên làm.
Nhưng hoạt động đa cấp biến tướng để trục lợi thì cần phải xử lý nghiêm.
Do đó trong thời gian tới, yêu cầu các sở ban ngành cần phải quyết liệt hơn nữa.
Cho việc xử lý những đối tượng, những cơ sở kinh doanh đa cấp biến tướng.
Để tạo dựng niềm tin cho người tiêu dùng đối với hoạt động kinh doanh này.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế đáng chú ý diễn ra trong 24 giờ qua.
Năm nay, các bến xe Hà Nội khẳng định các chuyến xe được tăng cường nhưng giá vé không thay đổi so với ngày thường.
Cụ thể, bến xe Mỹ Đình có kế hoạch chuẩn bị cho lượng khách đi lại khoảng 4.000 lượt mỗi ngày với 380 lượt xe.
Bến xe Giáp Bát là 4.200 lượt khách một ngày với 400 lượt xe.
Bến xe Gia Lâm là 1.600 lượt khách một ngày với 220 lượt xe.
sau một thời gian dài đóng bong vì dịch covid mười chín ngày hai mươi một tháng một

Chính thức thông báo triển khai kế hoạch khôi phục các đường bay thường lệ giữa Việt Nam và Nga, Anh, Pháp, Đức.
Theo Vietnam Airlines, hãng đã lên kế hoạch khai thác trở lại đường bay thường lệ đến châu Âu từ ngày 24 tháng 1.
Với việc Ngân hàng Nhà nước tiếp tục chủ trương không in tiền lẻ tiền mới.
Siết chặt việc đổi tiền mệnh giá nhỏ trong ngày Tết.
Nên thị trường trao đổi tiền lẻ càng trở nên sôi động khi nguồn cung dần khan hiếm.
Theo đó, các mệnh giá từ 500 đồng đến 50.000 đồng được đổi.
Với mức phí phổ biến từ 10% đến 15%, thậm chí 70% tùy mệnh giá.
Hà Nội trong những ngày giáp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Lượng rau xanh, củ quả từ các nơi đổ về đang khá dồi dào, giá cả có chiều hướng giảm.
Cụ thể rau bắp cải bán lẻ có giá từ 7.000 đến 8.000 đồng một kg.
Cà chua 20.000 đồng một kg, cải ngọt, cải chip có giá 15.000 đồng một kg.
Rau mùi gia vị xà lách có giá 30.000 đồng một kg.

Người và đã có không ít người lên mạng xã hội để tìm kiếm câu trả lời này. Vậy chúng ta hãy cùng lên mạng xã hội để tìm hiểu những câu trả lời trên mạng xã hội hiện nay. Vốn 4 triệu kiếm 40 triệu một ngày, cực dễ. Giao dịch sàn Forex với một nhà môi giới toàn cầu, chắc chắn lợi nhuận 200% một năm.
Đầu tư tự động và an toàn, chỉ cần 50.000 đồng để bắt đầu.
Chỉ cần điền thông tin như tên và số điện thoại.
Cái MT5 này á, là cái nền tảng giao dịch chung của thế giới.
Hơn 100 sàn lớn nhỏ khác nhau nó đăng ký để mà mình cùng hoạt động.
Để mình giao dịch mua bán đó.
Các nhà đầu tư mà có cái số vốn cao hơn là 100.000 đô.
Bên em sẽ có cái đội ngũ support hỗ trợ lợi.
Nhuận chắc chắn sẽ nhận được.
Để nhà đầu tư yên tâm hơn, những đối tượng chim mồi này còn gửi hình ảnh sang chảnh.
Nhà lầu xe hơi kèm theo những clip hướng dẫn của các chuyên gia.
Với những danh sưng rất kêu như đục sàn, thần thánh.
Thánh kéo xa bờ, làm giàu không khó.
Bạn chưa giàu, hãy để tôi chia sẻ kinh nghiệm cho bạn.
Vâng, những lời tư vấn mời gọi đầu tư rất nhiệt tình.
Khẳng định sẽ có lãi 100 đến 200% một năm.
Vậy những nhà đầu tư này có lãi hay không?
Chúng ta hãy đi gặp những nhà đầu tư trên mạng hiện nay. Tôi cũng có đầu tư một hình thức mô hình đầu tư bất động sản, tức là họ cam kết là cho tôi là một năm và là khoảng 200%. 200% thì giai đoạn đầu thì họ, những tháng đầu tiên tôi đã đầu tư đấy khoảng họ có rất nhiều gói, từ gói nhỏ nhỏ 50 triệu, 100, rồi gói 2 tỷ, thì tôi đã bỏ ra một cái gói 2 tỷ để tham gia.
Thì giai đoạn đầu thì đúng họ như gì họ cam kết.
Lãi sẽ trả hàng ngày, hàng ngày, hàng tháng đều đặn.
Nhưng mà chỉ sau khoảng 3 tháng sau, 3 tháng sau thì gần như là không trả được.
Họ nói lý do là dịch bệnh, không có kinh doanh được, không bán đất, không này nọ được.
Và không có trả lãi cho tôi.
Tôi đã đóng hết, không còn khả năng kinh tế để mà nạp tiền vào nữa.
Thì họ làm sập, lấy mất đi toàn bộ số tiền mà tôi đã có.
Cũng vì lòng tham, lợi nhuận mà tôi đầu tư vào đó 17.000 đô.
Tuy nhiên mất hết số tiền và bị đóng tài khoản.
Rất nhiệt tình và hướng dẫn bạn đầu tư, nhưng theo Bộ Công an.
Đây là những đối tượng chim mồi và những lý lẽ đầu tư đưa ra.
Muốn hướng bạn đến các cái bẫy mà chúng đã giăng ra trước đó để dụ lừa tiền của các bạn.
Những cái bẫy mà Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Đã đấu tranh triệt xóa gồm forex.com, vitverforex, squid.
Những cái bẫy này được xây dựng theo mô hình.
Các sản giao dịch quyền chọn nhị phân BO.
Chúng dựa vào cách dự báo giá vàng, chứng khoán, giá dầu hay bất động sản để lừa người tham gia.
Điều hành những cái bẫy này là những đối tượng cầm đầu và đội ngũ chìm mồi hùng hậu.
Ở trên các diễn đàn quốc tế là họ có những bộ code mẫu có sẵn.
Bao gồm các cái tính năng có sẵn và sau đó là tùy thuộc vào các cái yêu cầu của Dương.
Thì là bên phía kỹ thuật là sẽ là mở các tính năng đó ra.
Và sau đó là hướng dẫn cho Dương cách.
Để là Dương có thể là cài đặt được các cái hệ số liên quan và theo sự mong muốn của Dương.
Phần mềm MT5 là phần mềm có sẵn mua của nước ngoài.
Trong đấy thì nó có chức năng là đánh khống lệnh vào tài khoản của khách hàng.
Và ngắt quyền truy cập tài khoản của khách hàng.
Các đối tượng đưa ra những khoản lợi nhuận rất là khổng lồ.
Mà người chơi tham gia gần như là không mất gì.
Ngay khi tham gia thì đã được hưởng các khoản hoa hồng.
Là cỡ khoảng 50 đô đến 100 đô.
Rồi là sau khi nạp tiền và tham gia thì tùy mức độ giới thiệu được những người tham gia vào trong hệ thống.
Thì có thể mỗi một ngày được hưởng lợi nhuận từ 10 đến 80%.
Đây là một con số rất là khổng lồ.
Thì rất nhiều người khi mà tham gia trên mạng xã hội đã bị lôi kéo vào hoạt động và đóng tiền tham gia kinh doanh trên các cái.
trong năm hai nghìn hai mươi một cục an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao bộ công an
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Bộ Công an.
Đã phát hiện hàng nghìn vụ lừa đảo trên mạng xã hội.
Trong đó những thủ đoạn dùng những chuyên gia, những người hướng dẫn mà thực chất những đối tượng này là chim mồi.
Để lừa người dân đầu tư vào các cái bẫy đã được răng trước đó là khá phổ biến.
Vậy nên người dân cần nâng cao cảnh giác trước những lời mời gọi kiếm tiền dễ mà không có cơ sở trên mạng xã hội hiện nay.
Thưa quý vị, hôm nay đã là ngày 22 tháng Chạp, có nghĩa là ngày Tết ông Công ông Táo đã đến rất gần rồi.
Và trong những ngày này thì hầu hết các chợ truyền thống.
Cũng như là chợ cóc trên địa bàn Hà Nội thì đã bày bán các mặt hàng phục vụ ông Công ông Táo.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên INTV.
Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt quý vị.
Dạo quanh một vài chợ truyền thống trên địa bàn Hà Nội, bên cạnh những mặt hàng trang trí Tết.
Các mặt hàng phục vụ lễ cúng ông Công, ông Táo được bày bán khá đa dạng như bộ táo quân.
Thần linh, cá chép giấy, quần áo, tiền vàng, mẫu mã khá đa dạng và hút khách.
Năm nay, giá cả các đồ hàng mã không có nhiều sự biến động so với mọi năm và so với những ngày thường.
Giá bộ vàng mã cúng ông Công ông Táo giao động từ 20.000 đến 150.000 đồng một bộ.
Tùy chất liệu và kích cỡ.
Quần áo từ 10.000 đến 25.000 đồng một bộ.
Bên cạnh đồ hàng mã, cá chép thì các loại hoa cũng khá đắt hàng.
Cụ thể, hoa cúc có giá 7 đến 8 đồng một bông tùy loại.
Hoa hồng giá 6 đồng một bông.
Hoa lay ơn 60 đến 100.000 đồng một chục.
Mọi công việc về bán hoa này, giá cả thì nói chung là nó cũng có giáp Tết thì nó cũng tăng lên được một đôi chút.
Ví dụ có những bó ly cũng lên đến giá.
Cao hơn hơn 20.000 mọi ngày.
Để mà nói tuần trước thì vắng lắm.
Nhưng mà mấy ngày hôm nay thì chợ rất là đông.
Có thể thấy thị trường đồ cúng ông Công ông Táo hiện đã rất sôi động và nhộn nhịp.
Với nguồn cung dồi dào, chắc chắn sẽ đáp ứng được tất cả nhu cầu mua sắm của khách hàng.
Tuy nhiên, các gia đình không nên quá cầu kỳ trong việc mua và đốt vàng mã.
Mà chỉ nên sắm vừa đủ để tránh tốn kém, vừa ảnh hưởng đến môi trường xung quanh.
Có ý thức trong việc thả cá chết phóng sinh, không xả rác, túi ni lông ra đường.
Bờ sông nhằm giữ gìn môi trường sống xanh, sạch, đẹp.